Mở rộng điều tra giai đoạn 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị liên quan đã thi hành quyết định khởi tố 47 bị can để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đường dây hoạt động cho vay lãi nặng qua hình thức online này được xác định là lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Đây là 47 bị can nằm trong giai đoạn 2 của chuyên án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy mô hơn 20.000 tỷ đồng.
Được Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương điều tra, triệt phá vào tháng 7 năm 2023.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất là hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng, tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5.000 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển hàng hóa trái phép, tiền tệ qua biên giới, rửa tiền.